Được khởi công từ đầu năm 2015, dự án kè biển khu vực xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã cơ bản hoàn thành giai đoạn 1.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên làm chủ đầu tư, dự kiến hoàn thành giai đoạn 2 trong năm 2020.
Công trình kè biển khu vực xóm Rớ giai đoạn 1 có vốn đầu tư gần 151 tỷ đồng, hiện đã hoàn thành hơn 98% khối lượng công việc.
Kè có chiều dài mái nghiêng 970 m, 12 mỏ hàn, mỗi mỏ hàn dài 30 m. Chân khay kè âm sâu dưới mặt nước biển bình quân 3,5 m, tường chắn sóng mái kè cao 1,3 m, kết hợp làm đường giao thông nội vùng đến cảng cá Đông Tác.
Đặc biệt, kè được thiết kế chịu được mưa bão cấp 12 với những cột sóng cao hơn 6 mét.
Hiện nay, nhà thầu đang nỗ lực hoàn thiện mái kè và tường chắn sóng để kịp thời đưa vào sử dụng trong tháng 9 này nhằm khống chế triều cường, sóng biển trong mùa mưa lũ tới.
Để phát huy hết hiệu quả của dự án, kè biển khu vực Xóm Rớ tiếp tục được triển khai giai đoạn 2 với chiều dài 930 m, kinh phí 240 tỷ đồng, phấn đấu hoàn thành vào cuối năm 2018.
Ngoài khu vực xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, nhiều địa phương của tỉnh Phú Yên cũng thường xuyên bị triều cường gây xói lở, xâm thực bờ biển, bờ sông, cần được xây kè, đê chắn sóng và làm đường tránh lũ, cứu hộ, cứu nạn, bảo vệ.

ngoài khu vực xóm rỡ phường phú đông thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố tuy hòa thành phố